Thị Hương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Lý Sơn cho biết, trước dự báo tại huyện đảo Lý Sơn sẽ có gió giật cấp 13 trong đêm nay.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Lý Sơn.
Chỉ đạo các lực lượng sẵn sàng phương án ứng phó với bão.
Trên tinh thần theo dõi diễn biến của bão, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện.
Tích cực kiểm tra giả soát gắt gao, nhất là các đồng chí được phân công phụ trách địa bàn.
Nắm về tình hình cơn bão, thông báo kịp thời cho người dân ứng phó phòng tránh bão an toàn.
Đến thời điểm này, việc chẳng chống nhà cửa, di rời dân đã hoàn tất.
Trước những diễn biến phức tạp của đợt bão này, thì người dân nên hết sức cảnh giác và đề phòng.
Với mọi tình huống có thể xảy ra.
Những tin tức mới nhất về cơn bão số 9 này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi và hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.